Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm vừa khuyến cáo người dân về nguy cơ tiềm ẩn lây nhiễm dịch COVID-19.
Tại các máy rút tiền tự động ATM công cộng trên địa bàn.
Mỗi ngày, các trụ ATM có hàng trăm cuộc giao dịch tiền mặt với đa dạng khách hàng.
Không gian nhỏ, môi trường kính, cùng với bề mặt tiếp xúc trực tiếp bằng tay như khe rút thẻ.
Phím bấm, tay nắm cửa, v v là nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm virus.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm khuyến cáo người dân nên ưu tiên sử dụng các hình thức thanh toán điện tử.
Thay vì dùng tiền mặt và hạn chế rút tiền tại những trụ ATM có đông người tập trung.
Cố gắng giữ khoảng cách với người khác khi đi rút tiền.